Kể từ ngày 30 tháng 3 năm 2017, Nghị định 09/2017 do Thủ tướng Chính phủ ban hành quy định chi tiết.
Việc phát ngôn và cung cấp thông tin cho báo chí của các cơ quan hành chính nhà nước sẽ chính thức có hiệu lực.
Đây được coi là một bước tiến quan trọng bởi nghị định này sẽ thay thế cho quy chế phát ngôn.
Và cung cấp thông tin cho báo chí được chính phủ ban hành trước đó.
Nghị định được kỳ vọng là sẽ góp phần khắc phục tình trạng cản trở báo chí tác nghiệp trước đó.
Và đồng thời đảm bảo sự công khai, minh bạch cũng như quyền tiếp cận thông tin của người dân.
Theo nghị định này, các cơ quan hành chính nhà nước từ trung ương đến cấp xã đều phải cung cấp thông tin định kỳ.
Cho báo chí dưới nhiều hình thức khác nhau, đặc biệt với trường hợp đột xuất bất thường liên quan đến nhiều bộ ngành.
Phải phát ngôn và cung cấp thông tin cho báo chí thường xuyên trong quá trình xử lý.
Việc chuyển từ quy chế sang nghị định là một bước tiến lớn, không chỉ tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho phóng viên.
nhà báo tác nghiệp mà còn bảo đảm quyền tiếp cận thông tin của người dân. Đối với báo chí thì cái thông tin trong những tình huống đột xuất và cấp bách là hết sức cần thiết. Và tôi nghĩ là chúng ta đã có cái nghị định này đã có những cái quy định về cung cấp thông tin cho báo chí trong những tình huống đột xuất, đặc biệt là ở lần này nó.
Những cái quy định có tính chế tài và nó làm cho những người có trách nhiệm phải cung cấp thông tin ở trong hệ thống chính quyền của chúng ta từ trung ương cho xuống địa phương rõ ràng nhận thấy rõ ràng hơn cái trách nhiệm của mình. Như vậy, nếu nghị định về việc phát ngôn và cung cấp thông tin cho báo chí của các cơ quan hành chính nhà nước.
Được thực hiện nghiêm túc sẽ không chỉ góp phần bảo đảm minh bạch thông tin mà còn tránh tình trạng.
Nhiễu loạn thông tin gây bất ổn xã hội, qua đó cũng giúp đưa nhiều vụ việc ra ánh sáng, tạo dựng niềm tin trong nhân dân.